Câu chuyện sách giáo khoa đột nhiên khan hiếm khi năm học mới chưa bắt đầu nhận được sự quan tâm của dư luận những ngày vừa qua.
Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam thì cho rằng hai nguyên nhân chính của hiện tượng thiếu sách là do số lượng học sinh lớp 1 tăng cơ học ở những thành phố lớn.
Thứ hai là các đại lý e dè trong việc đặt hàng sách giáo khoa lớp 1 trước thông tin sang năm đổi sách khiến hàng tồn kho không bán được.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng cả hai nguyên nhân này đều không thuyết phục, nguyên nhân chính nằm ở hai cụm từ là độc quyền và lãng phí.
Đăng ký mua chọn bộ sách giáo khoa mới ở trường hoặc ra ngoài cửa hàng mua sách mới cho con, vất vả ngược xuôi khi cháy sách.
Tất cả xuất phát từ thói quen không tận dụng lại sách giáo khoa của nhiều bậc phụ huynh.
Tuy nhiên, nhiều gia đình cũng cho biết đôi khi họ muốn tận dụng sách cũ cũng không được.
Con học trường nào thì mình muốn mua trọn bộ sách của trường đấy để mình đỡ mất thời gian là đi ra ngoài.
Mình chọn vì cũng nhiều nhiều trường họ có những bộ sách hoặc có những quyển sách nó không theo ở bên ngoài.
Bên cạnh đó, việc thiết kế chương trình với sách giáo khoa và sách bài tập đi kèm hiện nay cũng khiến học sinh lớp sau không thể tận dụng sách của lớp trước.
Từ đó gây ra sự lãng phí không hề nhỏ.
Theo tính toán, mỗi năm nhà xuất bản Giáo dục in hơn 100 triệu bản sách mới.
chỉ tính riêng doanh thu năm hai nghìn mười chín
mười tám dự kiến là hơn một.
170 tỷ đồng. Sách bài tập thì là thường là các con học là các con viết luôn trong sách.
Nên là mình không dùng lại được, mình lại phải đi mua.
Và cho đến hiện nay thì hầu như môn nào cũng có là một sách giáo khoa thì kèm theo nhiều cái học liệu đi kèm.
Như là sách nâng cao, sách tham khảo, thế rồi thì bài tập.
Và đấy chính là.
Một nguyên nhân quan trọng và khiến tình trạng cháy sách giáo khoa là do sự độc quyền.
Sách giáo khoa phổ thông được nhà xuất bản Giáo dục độc quyền xuất bản.
Và phân phối tới các công ty thiết bị trường học các tỉnh và các cửa hàng siêu thị sách.
Thì nhà xuất bản Giáo dục là độc quyền sách giáo khoa và phân phối sách giáo khoa trên toàn quốc.
Tuy nhiên là nhà xuất bản Giáo dục và những cơ quan có liên quan.
Tức là không có một cái kế hoạch khoa học.
Tại vì là cái số lượng học sinh vào lớp 1 như thế nào là người ta đã có số liệu thống kê.
Nếu như anh muốn có và anh sử dụng nó để nghiên cứu suy đoán.
Từ năm học 2019-2020, khi chủ trương một chương trình nhiều bộ sách giáo khoa được triển khai.
Sẽ phá vỡ độc quyền xuất bản loại ấn phẩm này.
Có cạnh tranh về chất lượng và giá cả. Khi ấy, các phụ huynh mới có hy vọng.
Không phải chạy đôn đáo tìm đủ sách giáo khoa cho con vào mỗi dịp năm học mới.